Quỹ tiền tệ quốc tế IMF vừa công bố báo cáo cập nhật về triển vọng kinh tế khu vực Nam sa mạc Sahara.
Trong đó cảnh báo đại dịch COVID-19 có thể lấy đi thành quả phát triển của khu vực này đạt được trong một thập kỷ qua.
Theo báo cáo, kinh tế của các nước khu vực Nam sa mạc Sahara dự báo sẽ phục hồi vào năm 2021.
Song trong năm 2020.
Nhiều nước dựa vào xuất khẩu dầu mỏ và du lịch sẽ bị suy giảm nghiêm trọng.
Do giá dầu giảm, du lịch đình trệ và hoạt động kinh doanh đóng cửa có thể khiến nền kinh tế khu vực giảm 3,2% trong năm 2020.
Theo báo cáo, suy giảm kinh tế được cho là nguyên nhân khiến thu nhập thực tính theo đầu người giảm tới 15%.
Tại hầu như toàn bộ các nước khu vực Nam sa mạc Sahara.
Đồng nghĩa với việc toàn bộ khu vực sẽ giảm 7% trong năm 2020, trở lại xuất phát điểm cách đây một thập kỷ trước.
Theo báo cáo của IMF, châu lục nghèo nhất thế giới này dự báo sẽ phục hồi vào năm 2021.